Là một trong 6 học viên dẫn đường cho máy bay tiêm kích đầu tiên của quân chủng, Đại tá Nguyễn Văn Chuyên khi nhận nhiệm vụ tại Sở Chỉ huy đã nhanh chóng nhận ra những khó khăn mà họ sắp phải đối mặt.